Tại Quảng Bình, nhiều năm qua, sự bồi lấp của cửa biển Nhật Lệ, thành phố Đồng Hới đã khiến cho việc đi lại của tàu cá gặp nhiều khó khăn.
Nhiều tàu thuyền cố gắng để ra vào khu vực này đã bị mắc cạn, thiệt hại hàng tỷ đồng.
Trước thực trạng đó, Ubnd tỉnh Quảng Bình phối hợp với Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam đầu tư dự án nạo vét luồng lạch cửa biển Nhật Lệ.
Nhằm tạo thuận lợi cho tàu thuyền ra vào cảng cá Nhật Lệ, nhất là việc tránh trú trong mùa mưa bão, ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Đây là cửa biển Nhật Lệ. Nhiều năm qua, cửa biển này bị bồi lấp khiến việc ra vào của tàu thuyền gặp nhiều khó khăn.
Hàng năm có hàng chục tàu thuyền đã bị mắc cạn khi ra vào nơi này, gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Sau sự cố môi trường biển, nhiều ngư dân đầu tư đóng tàu mới để vươn khơi đánh bắt.
Nhưng với tình trạng cửa biển bị bồi lấp đã ảnh hưởng không nhỏ đến việc đi lại của tàu thuyền. Là khơi thông được luồng tuyến này thì đảm bảo cho việc mà tàu bè của bà con ra vào để đánh bắt xa bờ, tạo điều kiện mà tăng thêm thu nhập.
Của người dân, đặc biệt là sau sự cố môi trường biển. Cửa biển Nhật Lệ là nơi ra vào của hơn 600 tàu cá công suất lớn đến từ nhiều địa phương khác nhau.
Mặc dù đã khảo sát và nghiên cứu rất kỹ phương án thực hiện việc xử lý bồi lấp ở đây.
Nhưng trong quá trình thực hiện.
Đơn vị thi công cũng đã gặp không ít những khó khăn do tính chất đặc thù của cửa biển này.
Tại khu vực này nó tính chất là cửa biển.
Cái sóng gió thì nó theo rất là nhiều hướng, nó đan xen nhau nên là.
Nên là cái thời tiết nó ảnh hưởng trực tiếp đến cái quá trình mà thi công trong quá trình thi công.
Trước đây là toàn bộ các cái tàu bè đánh bắt hải sản thì phải chờ nước triều cường mới đi lên được.
Do đó là làm mất cơ hội cho người dân.
Cũng như là làm ảnh hưởng đến cái vấn đề như vậy là dân sinh.
Thì cái dự án này sau khi được thông thì như vậy giải quyết được cái vấn đề giao thông đường thủy trên địa bàn.
Có thể nói việc sớm hoàn thành quá trình nạo vét khơi thông luồng lạch tại cửa biển Nhật Lệ.
Sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho bà con ngư dân dễ dàng cập cảng cá Nhật Lệ để trao đổi, mua bán hải sản.
Bên cạnh đó còn góp phần quan trọng trong việc đảm bảo an toàn giao thông đường thủy.
Cũng như thuận lợi cho việc tìm nơi tránh trú an toàn cho các tàu thuyền khi mùa mưa bão đã và đang bắt đầu.